Liên quan đến vụ Yang Yongwu, 47 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, ra tay sát hại dã man nữ kế toán.
Xảy ra vào chiều ngày 29 tháng 3 trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Hôm nay, Công an phường Uyên Hưng đang bảo vệ nghiêm ngặt hiện trường, nơi phát hiện chiếc xe bán tải.
Của giám đốc người Trung Quốc sát hại nữ kế toán bỏ lại trong lô cao su sau khi gây án.
Hiện trường nơi phát hiện chiếc xe bán tải là lô cao su địa bàn giáp ranh xã Tân Mỹ, huyện Bắc Tân Uyên.
Và phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên.
Người này đã lái vào giữa lô cao su vắng người qua lại, cách hiện trường nơi xảy ra vụ án mạng khoảng 10 km.
Vào tối ngày 31 tháng 3, người dân trong coi lô cao su phát hiện chiếc xe nên trình báo cơ quan công an.
Hiện nghi phạm cũng đã được di lý từ Gia Lai về tới Bình Dương để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.